Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 7 tháng 10 năm 2019 đến ngày 12 tháng 10 năm 2019.
Tại thủ đô Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 họp hội nghị lần thứ 11 để thảo luận cho ý kiến.
Về các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội ngân sách nhà nước năm 2020 và một số vấn đề quan trọng khác.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Sau đây chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn thông báo của hội nghị.
Một, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo các văn kiện Đại hội 13.
Dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm hai nghìn mười.
Dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020.
xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
2021.
Hai nghìn ba mươi, dự thảo báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Năm 2021-2025, dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12.
Ban chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến thảo luận của Trung ương.
Báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị, chỉ đạo tiếp thu hoàn chỉnh dự thảo các văn kiện trên.
Để triển khai các bước tiếp theo.
Ban chấp hành Trung ương Đảng tán thành trình Đại hội 13 của Đảng.
Cho giữ điều lệ đảng hiện hành, không bổ sung sửa đổi.
Giao Bộ Chính trị chỉ đạo nghiên cứu tiếp thu ý kiến Trung ương và góp ý của các cấp ủy, tổ chức đảng.
Để điều chỉnh bằng các quy định, hướng dẫn của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận cho ý kiến về báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2019, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2020 và kế hoạch tài chính ngân sách 3 năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến Trung ương thảo luận, báo cáo tiếp thu.
Giải trình của Bộ Chính trị để chỉ đạo tiếp thu, hoàn chỉnh ban hành kết luận, chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Hoàn chỉnh báo cáo trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 xem xét quyết định.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét thảo luận cho ý kiến vào các văn bản báo cáo những công việc quan trọng của Bộ Chính trị.
Đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 10 khóa 12 đến Hội nghị Trung ương 11 khóa 12, báo cáo công tác tài chính Đảng năm hai nghìn mười chín.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung 4 ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12, xem xét quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10, nguyên Phó trưởng Ban.
Tuyên giáo Trung ương, ông Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ban chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết, thống nhất, phát huy những kết quả quan trọng.
Toàn diện đã đạt được trong 9 tháng đầu năm 2019, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn, thách thức, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra cho cả năm 2019-2020 cũng như cả nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng, tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.